Ban chỉ đạo phòng chống Zika thành phố Hồ Chí Minh xác nhận đến hết ngày 12 tháng 11, toàn thành phố Hồ Chí Minh có thêm 6 trường hợp nhiễm virus Zika.
Nâng tổng số người nhiễm virus Zika tại thành phố lên 35 bệnh nhân.
Với ca nhiễm mới xuất hiện trên địa bàn quận Thủ Đức, tổng số quận hiện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có bệnh nhân nhiễm virus Zika.
Được nâng lên 12 trên 24 quận huyện, trong đó quận Bình Thạnh đang là điểm nóng với 7 ca nhiễm virus.
Ngành y tế cảnh báo nguy cơ virus Zika đang lưu hành và bệnh lan rộng trên toàn thành phố.
Tuy nhiên, đến nay chưa có khuyến cáo hạn chế đi đến các nơi có các trường hợp nhiễm bệnh.
Sở Y tế thành phố khuyến cáo các thai phụ cần lưu ý và chủ động tránh bị muỗi đốt.
Các hộ gia đình cần dọn dẹp môi trường sống chung quanh mình, diệt muỗi.
Lăng quăng để phòng chống sốt xuất huyết và bệnh do virus Zika lây lan.